Tại Hà Nội, Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Gia Lai.
Tổ chức chương trình Trung thu 2019 sắc màu văn hóa Gia Lai.
Chương trình giới thiệu đến công chúng những đặc trưng văn hóa của Gia Lai.
Thông qua hoạt động văn hóa nghệ thuật và ẩm thực.
Chương trình giới thiệu đến công chúng những hoạt động trình diễn cồng chiêng.
Múa hát dân gian, chơi nhạc cụ truyền thống, đan gùi, tạc tượng.
Dệt thổ cẩm của người Ba Na, Gia Rai, cùng những hương vị ẩm thực của núi rừng Tây Nguyên.
Ngoài ra các em thiếu nhi còn được xem những màn múa lân sôi động.
Được tham gia trải nghiệm, trò chuyện với nghệ nhân về ý nghĩa mâm cỗ truyền thống.
Và cách bày cỗ trong dịp Tết Trông Trăng.
Đến với chương trình, các em thiếu nhi và gia đình cũng có những trải nghiệm thú vị.
Với các hoạt động trong dịp Tết Trung thu cổ truyền.
Đồng thời đây cũng là dịp để du khách khám phá những nét văn hóa truyền thống.
Của tỉnh Gia Lai ngay tại thủ đô Hà Nội.